Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 10 đối tượng đều trú tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an huyện Nhân Trạch bắt quả tang vợ chồng Nguyễn Thành Đạt chú tỉnh Đồng Nai cùng 5 đối tượng khác đang bay lắc ở nhà nghỉ Minh Hoàng Minh Hùng ở khu phố Phước Mỹ, thị trấn Hiệp Phước.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một gói ma túy loại ketamin, một viên ma túy loại MDMA, hai điện thoại di động, ba xe máy và một số công cụ mà các đối tượng dùng vào việc sử dụng ma túy cùng 2 triệu đồng tiền mặt.
Qua điều tra mở rộng, lực lượng công an đã bắt Lê Văn Toàn, 50 tuổi, là chủ nhà nghỉ về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Phạm Hồng Nghĩa và Huỳnh Văn Tươi về hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ hai viên ma túy dạng kẹo và hai gói ma túy dạng khay.